Trong ngày 10 tháng 5, Tỉnh ủy Vĩnh Phúc và Đảng ủy Quân chủng Hải quân đã tổ chức hội nghị ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền biển đảo.
Nhằm cụ thể hóa nghị quyết của Trung ương về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Và hướng dẫn của Ban Tuyên giáo Trung ương về công tác tuyên truyền biển đảo năm 2019.
Theo đó, hai bên tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin hai chiều về biển đảo Việt Nam.
Và phối hợp tổ chức các hoạt động thực tiễn nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Về vị trí vai trò chiến lược của biển đảo Việt Nam, củng cố quốc phòng an ninh ở địa phương.
Và bảo vệ vững chắc chủ quyền, quyền chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Giữ vững môi trường hòa bình ổn định để xây dựng và phát triển đất nước.